Hội Nhà báo Việt Nam 21 tháng 4 năm 1950, 21 tháng 4 năm 2020, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã thân ái gửi tới toàn thể cán bộ, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam qua các thời kỳ những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tựu rất đỗi tự hào của Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước trong 70 năm qua.
Với tình cảm thân thiết và tin tưởng, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc các cấp hội, hội viên, nhà báo cả nước sức khỏe, niềm vui, hạnh phúc, không ngừng đổi mới sáng tạo, nỗ lực vươn lên, luôn xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trên mặt trận tư tưởng, văn hóa của Đảng.
Thưa quý vị, chuyển sang một thông tin quan trọng khác. Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội về tình hình phát triển kinh tế xã hội 3 tháng đầu năm và nhiệm vụ trọng tâm của 9 tháng cuối năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt ra yêu cầu Hà Nội phải làm công tác phòng chống dịch COVID-19 tốt nhất, gương mẫu nhất.
Bên cạnh đó, phải cố gắng hoàn thành các mục tiêu quan trọng cơ bản của năm 2020, đóng góp quan trọng cho cả nước hoàn thành nhiệm vụ.
Thủ tướng khẳng định chính phủ cùng với Hà Nội, các bộ ngành phối hợp tháo gỡ mọi ách tắc để Hà Nội phát triển.
Thủ tướng đề nghị Hà Nội tập trung giải quyết 10 tồn tại, trong đó nhấn mạnh ở Đồng Tâm cần có hệ thống chính trị tốt hơn nữa.
Củng cố lòng dân, phát triển và xây dựng nông thôn mới và vấn đề về dự án 8B Lê Trực.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì khai mạc phiên họp thứ 44 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề còn có ý kiến khác nhau của hai dự án luật.
Đó là luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư, luật thanh niên sửa đổi, xem xét cho ý kiến để trình Quốc hội lần đầu đối với 4 dự án luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh.
Và việc trình Quốc hội phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA, Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Và gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, cho ý kiến việc chuẩn bị kỳ họp thứ 9 và hai nghị quyết của Quốc hội.
Về phát triển thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến và thảo luận nhiều nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, vẫn phải tiếp tục thực hiện nghiêm chủ trương cách ly đến ngày 22 tháng 4.
Sau ngày này nếu không có ca nhiễm COVID-19 sẽ đưa ra biện pháp mới, sẽ nới lỏng một bước nhưng phải có kiểm soát đúng mức.
Để không để tình trạng chủ quan lơ là và để dịch bệnh quay lại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch vào chiều nay.
Trong 4 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Đến nay chỉ còn 2 thành phố có nguy cơ cao, nhóm có nguy cơ đã giảm rất nhiều, chỉ còn khoảng 5 đến 6 tỉnh.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo báo cáo Thủ tướng để công bố nhóm nguy cơ này vào ngày 22 tháng 4 tới.
Tuy vậy, khả năng lây nhiễm vẫn còn cao nên tất cả các địa phương cần phải kiên định nguyên tắc phòng chống dịch, không được chủ quan, lơ là, thỏa mãn.
Phải ứng dụng công nghệ mới vào khám chữa bệnh, từng bước nới lỏng khôi phục các hoạt động xã hội để phát triển kinh tế.
Sau khi phiên họp ngày 22 tháng 4 sắp đến đây và theo dõi tình hình, chúng ta sẽ hạ thấp cấp độ nguy cơ các địa phương theo cái cấp độ mà theo cái hướng hiện nay chúng ta đã nêu ra.
Còn bây giờ vẫn tiếp tục thực hiện cái chủ trương mà phiên họp trước chúng ta đã kết luận chỉ đạo bằng văn bản.
Anh nào thực hiện chỉ thị 16, anh nào chỉ thị 15.
Lưu ý và yêu cầu người dân đeo khẩu trang nơi công cộng. Không.
Tập trung đông người, không đi lại khi không cần thiết, cũng như một số ngành công việc không được khuyến khích.
Thủ tướng lưu ý các lễ hội, các cơ sở kinh doanh vũ trường, karaoke, massage, các cơ sở làm đẹp và những nơi tập trung đông người vẫn chưa được hoạt động.
Các phương tiện công cộng cũng phải tính toán để giảm người trong xe.
Thủ tướng đề nghị tăng cường xuất khẩu khẩu trang trên cơ sở đã có số dự trữ cần thiết.
tiếp tục giao nhiệm vụ cho tổ bốn người y tế ngoại giao xã hội
phải quân đội phối hợp quyết định cho phép các chuyến bay đơn lẽ đón người việt nam
Thành phố Hà Nội cho biết, nếu tình hình dịch bệnh tốt lên, trong nửa đầu tháng 5, thành phố có thể sẽ cho học sinh đi học trở lại. Ông Ngô Văn Quý yêu cầu các đơn vị cần tiếp tục thực hiện.

đồng ý giao hãng hợp quốc gia việt nam hãng đầu mối tổ chức các chuyến bay đưa người việt nam về nước
thủ tướng giao cho các chủ tịch ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố xác định cấp đầu nguy cơ của từng huyện xã thôn bản tại địa phương

Bên cạnh việc tập trung nỗ lực triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, Bộ Công Thương với vai trò là cơ quan quản lý chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam đã có những biện pháp cụ thể hỗ trợ doanh nghiệp trong công tác xây dựng, phát triển, quảng bá thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp trong và ngoài nước.

Nghìn người dân trong vùng dự án bởi người dân đã chờ đợi từ nhiều năm nay.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị các đơn vị tư vấn thi công phải huy động tối đa nhân lực.
Máy móc, triển khai dự án đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng công trình.
Với sự quyết tâm phải làm cho nhanh, tôi đã có chỉ đạo tất cả các hồ sơ mời thầu.
Phải thật kỹ và quy định các đơn vị phải làm ngày làm đêm.
Vì mặt bằng đã xong hết rồi, chỉ tổ chức thi công thôi.
Và làm ngày làm đêm để đảm bảo cái tiến độ nhanh nhất.
Khi chúng tôi triển khai đền bù người dân ở trong khu sân bay.
Thì có ngay sớm nhất có cái mặt bằng để người dân ra xây dựng nhà.
Dự kiến tháng 8 năm nay, tỉnh Đồng Nai sẽ bàn giao đất tại khu tái định cư này.
Để người dân xây dựng nhà cửa.
Cùng với xây dựng tái định cư, tỉnh Đồng Nai đã phê duyệt giá đền bù.
Và đang tiến hành áp giá để thực hiện bồi thường.
Giải phóng mặt bằng đối với người dân trong vùng dự án.
Quý vị khán giả thân mến, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay của chúng tôi.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin quốc tế hấp dẫn có trong bản tin GMT 07.
Với phần trình bày của biên tập viên Thanh Quyên.
Xin mời chị Thanh Quyên ạ.
Vâng, xin cảm ơn chị Anh Thư.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT+7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.